Thưa quý vị, xe khách dường nằm bất ngờ lật khi đang lưu thông trên quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc địa phận xã Xuân Tân, thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Khiến hai người chết và 17 người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào tối qua và sẽ mở đầu cho bản tin ngày hôm nay.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô khách dường nằm do lái xe Nguyễn Tú ở Bình Định điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 1A hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Bình Thuận.
Khi đến địa phận ấp Nông Doanh, xã Xuân Tân, thị xã Long Khánh.
Thì bất ngờ xe mất lái, lật ngang đường, đè lên xe máy của người dân đang dừng bên lề phải đường.
Một số người dân tại hiện trường đã phá kính để giải cứu các hành khách đang mắc kẹt trong xe giường nằm.
Hậu quả của vụ tai nạn khiến hai người chết tại chỗ gồm chị Đặng Thị Diệu.
Và cháu Trung Đặng Nhã Hân, 2 tuổi, con gái của chị Diệu.
Ngoài ra, 17 người đi trên xe khách cũng bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã nhanh chóng đến hiện trường.
Điều động 3 xe cầu đến cứu hộ, đồng thời điều tiết giao thông để tránh tình trạng ủn tắc và điều tra làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn có thể là do lái xe không làm chủ được tốc độ.
Gặp trời mưa, đường trơn trượt khiến xe khách bị lật.
Sau 15 giờ đồng hồ tập trung điều tra, rạng sáng ngày 22 tháng 5.
Công an tỉnh Hà Nam đã bắt được đối tượng Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1990, hiện đang cư trú.
Và có hộ khẩu thường trú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng, là thủ phạm gây ra vụ án giết người cướp tài sản trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 5, Nguyễn Văn Dũng bắt xe từ Hà Nội xuống Hà Nam.
Với ý định thuê xe ôm để giết và cướp tài sản.
Dũng đã thuê ông Nguyễn Công Tư trở đến địa phận xã Trân Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Để thực hiện hành vi giết người, lấy tài sản gồm một điện thoại di động, một xe máy.
Cùng nhiều giấy tờ xe và vật dụng khác mang lên Hà Nội cầm cố được 6 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt được Dũng khi đối tượng đang lẩn trốn tại Thanh Hóa.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi toàn bộ vật chứng của vụ án và chiếc xe máy của nạn nhân.
Liên quan đến vụ sàm sỡ bé gái trong thang máy trung cư tại tp hcm.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 thành phố Hồ Chí Minh đã ký ban hành cáo trạng.
Truy tố ông Nguyễn Hữu Linh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng.
Về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi theo khoản 1 điều 146 Bộ luật hình sự năm 2015.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 2 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip.
Ghi lại cảnh một người đàn ông liên tục có những hành vi có dấu hiệu dâm ô như kéo tay, ôm và hôn.
Một bé gái khoảng 5 tuổi trong thang máy trung cư Galaxy 9 ở phường 1 quận 4.
Người đàn ông sau đó được xác định là ông Nguyễn Hữu Linh.
Và đã được công an quận 4 mời lên làm việc, đồng thời lấy lời khai của nhiều người có liên quan.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 cũng phối hợp điều tra thu thập chứng cứ.
Ngày 21 tháng 4, Công an quận 4 cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ngày 22 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 đã phê chuẩn các quyết định trên.
Cũng với hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi tại Kiên Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Văn Luân.
Trú tại tỉnh Cà Mau.
Tại cơ quan công an, Luân khai nhận do làm nghề biển nên đối tượng thường ghé vào thị trấn An Thới.
Huyện Phú Quốc.
Vào tối ngày 20 tháng 4, trên đường đi mua bia về nhậu thì thấy có cháu gái 9 tuổi.
Từ xã Hòn Thơm, Phú Quốc sang chơi nên Luân đã nảy sinh ý định dâm ô.
Luân đã dùng tay sờ soạng khắp người và đưa tay vào vùng kín cho đến khi cháu bé la hét thì mới dừng lại.
Ngày hôm sau, mẹ của cháu gái phát hiện sự bất thường của con nên hỏi chuyện.
Thì mới biết con mình bị xâm hại và trình báo với cơ quan công an.
Lợi dụng lòng tin của người dân và lợi dụng chức vụ là chủ tịch hội cựu chiến binh làm bình phong.
Mong Văn Tỉnh, chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bà con cùng địa phương.
Vào khoảng tháng 4 năm 2016, Lữ Thị Thúy bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tương Dương khởi tố hành vi mua bán người.
Thúy đã nhờ Tình giúp đỡ.
Xin giảm án và đưa cho Tình hơn 48 triệu đồng.
Tuy nhiên, Tòa án nhân dân tỉnh Nghệ An vẫn xử phạt 4 năm tù giam đối với Thúy về hành vi mua bán người.
Tiếp đó vào tháng 10 năm 2018, với chiêu thức cũ, Tình ngỏ ý giúp đỡ gia đình chị Seo Thị Tiên ở cùng xã.
Do trước đó chị Tiên đi làm việc và bị tai nạn tại Trung Quốc.
Nên chồng chị Tiên đã đưa 15 triệu đồng cho Tình và nhờ đón vợ về.
Nhưng khi sang tới Trung Quốc gặp chị Tiên tại bệnh viện, Tình chỉ dọa nạt chị Tiên chứ không đưa chị về Việt Nam.
Cơ quan công an, Tình đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố Mong Văn Tình.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, tiến hành khám xét chỗ ở và nơi làm việc của đối tượng.
Lực lượng công an còn phát hiện một số tài liệu sổ sách có liên quan đến vụ án và việc cho vay nặng lãi của đối tượng.
Từ đầu tháng 5 đến nay, cùng với sự giao quân của công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Nhằm kiểm tra đột xuất các địa điểm vui chơi giải trí như là vũ trường, quán bar, karaoke, quán pub.
Đoàn kiểm tra của Công an thành phố Đà Nẵng do lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội làm tổ trưởng.
Cũng đã bất ngờ kiểm tra một số tụ điểm ở nhiều địa phương có biểu hiện nghi vấn để chấn chỉnh và xử lý những hành vi vi phạm.
Giờ, thời gian cho những tụ điểm vui chơi về đêm như karaoke, quán bar, quán pub bắt đầu sôi động.
Ba tổ công tác của phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội ập vào những địa điểm đã lên kế hoạch.
Mục đích của đợt ra quân lần này là kiểm tra các cơ sở kinh doanh về karaoke, vũ trường, quán bar, quán pub.
Qua đó để mà phát hiện các đối tượng có dấu hiệu phạm tội.
Chủ yếu tập trung vào cái phạm tội về ma túy hoặc là sử dụng các chất ma túy.
mục đích của đợt giao quân lần này là kiểm tra các cơ sở kinh doanh về karaoke vũ trường quán pub bắt đầu su động